Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm qua 27 tháng 11 với 423 đại biểu Quốc hội tham gia biểu quyết tán thành.
Chiếm tỷ lệ 85,63%, Quốc hội đã thông qua luật nhà ở sửa đổi.
Một trong những điểm mới nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Đó là cơ quan quản lý sẽ siết lại việc đầu tư xây dựng chung cư mini.
Còn căn hộ loại nhà ở này sẽ được xét cấp giấy chứng nhận.
Tức là sổ hồng theo pháp luật đất đai được bán cho thuê.
Cư dân mạng cho rằng với những quy định chặt chẽ sẽ góp phần phát triển và quản lý sử dụng nhà ở.
Khắc phục những vướng mắc bất cập trong thực tiễn và đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Và thực hiện tốt hơn nữa chính sách an sinh xã hội về nhà ở đối với người dân.
Nhất là nhà ở cho công nhân và người lao động.
Sau khi tiếp thu các ý kiến tại Điều 57 Luật Nhà ở sửa đổi được thông qua.
Quy định cụ thể như sau. Cá nhân muốn xây dựng chung cư mini.
Nhà ở từ 2 tầng trở lên, tại mỗi tầng có các căn hộ.
Hoặc từ 2 tầng và quy mô 20 căn trở lên để bán cho thuê.
Sẽ phải đáp ứng điều kiện làm chủ đầu tư dự án xây dựng nhà ở.
Căn hộ đủ điều kiện được cấp giấy chứng nhận theo pháp luật đất đai, sổ hồng.
Sẽ được bán cho thuê, thuê mua theo quy định của luật nhà ở, luật kinh doanh bất động sản.
Hoan nghênh quy định này, cư dân mạng cho rằng những chỉnh lý kịp thời.
Sẽ khắc phục được các tồn tại hạn chế trong phát triển.
Quản lý sử dụng loại hình nhà ở này thời gian qua.
Đồng thời, bảo đảm hài hòa giữa yêu cầu quản lý và nhu cầu phát triển.
Đáp ứng nguồn cung nhà ở cho một bộ phận người dân ở đô thị.
Rất đồng tình với quyết định của Quốc hội.
Ngoài trung cư mini thì hiện nay còn nhiều loại hình sở hữu đất đai khác.
Cũng cần được chính phủ tháo gỡ, tạo điều kiện cho người dân được sở hữu hợp pháp.
Cứ đảm bảo về mật độ xây dựng và an toàn phòng cháy chữa cháy là được.
Tại các thành phố lớn, nhu cầu của người lao động và học sinh sinh viên.
Để mua hoặc thuê là rất lớn, hoan nghênh chính sách này.
Cấp phép là đúng rồi, đất dùng xây dựng trung cư mini nếu đường rộng.
Bảo đảm tốt không gian phòng cháy chữa cháy thì an toàn gấp nhiều lần khu dân cư hẻm nhỏ.
Nhà diện tích cũng chỉ 30 m hai.
Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội rất cần chung cư mini.
Vấn đề nằm ở chỗ cấp phép và quản lý xây dựng.
Lỗi là do làm ngơ, xây sai, xây vượt tầng, để xây trong hẻm nhỏ chật chội.
Thực tế phát triển trung cư mini vừa qua tại nhiều địa phương đã bị buông lỏng.
Không xử lý kịp thời các sai phạm.
Việc này dẫn tới hệ lụy về nguy cơ cháy nổ cũng như gây quá tải về hệ thống hạ tầng đô thị.
Và không ít những vụ hỏa hoạn nghiêm trọng gây thiệt hại về người và tài sản đã xảy ra.
Cư dân mạng cho rằng bên cạnh việc đưa ra các điều khoản đảm bảo nhu cầu.
Nguồn cung nhà ở cho người có thu nhập thấp.
Cũng cần phải quy định siết chặt quản lý các điều kiện về đầu tư xây dựng trung cư mini.
Trung cư mini được cấp sổ hồng thì phần nào sẽ tạo được nguồn cung cho thị trường căn hộ.
Vấn đề cần là quản lý trung cư mini thật tốt như các trung cư thương mại.
Phải thay đổi lại tư duy quản lý mọi căn nhà khi hình thành đều phải được chứng nhận.
và có sổ hồng hay một giấy tờ gì đó để quản lý.
Quan trọng là trước khi hình thành phải đáp ứng đầy đủ các điều kiện.

Cư mini cũng phải quy vào một quy định chung của trung cư.
Phải đảm bảo mọi yêu cầu về diện tích từng căn, số lượng căn, số tầng, giao thông, thoát hiểm, không phân biệt.
Trước đó, câu chuyện trung cư mini đã được bàn thảo nhiều trên nghị trường Quốc hội.
Bởi hầu hết các quan điểm đều nhận định đây là một sản phẩm cần thiết cho thị trường.
Tuy nhiên, theo cư dân mạng, khi căn hộ loại nhà ở này được xét cấp giấy chứng nhận sổ hồng.
Cũng cần tính toán kỹ đến nhiều yếu tố vốn là hạn chế của các trung cư mini hiện nay.
Và phải có cơ chế kiểm tra, giám sát để loại hình nhà ở này thực sự phát huy hiệu quả.
Đáp ứng nhu cầu ăn ở sinh hoạt an ninh an toàn của nhân dân.
Trung cư mini toàn đa số đều không thể đáp ứng phòng cháy chữa cháy và hạ tầng đô thị.
Chưa tính đến hủy hoại môi trường nghiêm trọng khi trung cư xây trong các con hẻm mật độ dân số đông.
Quan trọng là tiêu chuẩn thiết kế, nghiệm thu phòng cháy chữa cháy như thế nào.
Hầu hết các trung cư mini đều xây trong các con ngõ nhỏ.
Nơi mà xe phòng cháy chữa cháy không thể vào được.
Tiêu chuẩn này cần phải được thực hiện nghiêm đầu tiên.
Cũng theo luật nhà ở sửa đổi, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam được làm cơ quan chủ quản.
Dự án đầu tư xây nhà ở xã hội cho công nhân, người lao động thuê.
Đây sẽ là cơ sở để phát huy vai trò trách nhiệm của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Trong việc chăm lo, đảm bảo an sinh xã hội, nhất là quyền có chỗ ở.
Nâng cao chất lượng cuộc sống cho công nhân, người lao động thu nhập thấp.
Luật nhà ở sửa đổi là dự án luật lớn.
Có nhiều nội dung phức tạp, tác động trực tiếp đến người dân, doanh nghiệp.
Chính sách an sinh xã hội và kinh tế vĩ mô của quốc gia.
Quan điểm của bạn là gì để luật thực sự phát huy hiệu quả đi vào cuộc sống?
Hãy chia sẻ cùng với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.